Làng may truyền thống Trạch Xá, xã Hòa Lâm, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội từ lâu đã trở thành mảnh đất nuôi dưỡng những người thợ may áo dài truyền thống vô cùng khéo léo.
Ngày nay, nhiều thợ may làng Trạch Xá đã mang nét tinh hoa của mình đến với đất Hà Thành cổ kính và hết sức duyên dáng này.
Dạo quanh các con phố của thủ đô Hà Nội, rất dễ bắt gặp các cửa hiệu may áo dài ở phố Khâm Thiên, Cầu Gỗ, Hàng Bông.
Và tập trung nhiều nhất là ở phố Lương Văn Can của những người con làng Trạch Xá.
Hiệu áo dài Vinh Trạch của ông bà Lê Thị Quyến, Lê Thành Vinh ở số 23 phố Lương Văn Can đã làm nghề ngót 50 năm và đã truyền nghề qua bốn đời.
Bà Lê Thị Quyến ở hiệu áo dài Vinh Trạch cho biết, bà chạm tay vào nghề từ khi là cô gái 12 tuổi.
Hồi đó cha của bà là người may áo dài có tiếng, được nhiều gia đình giàu có mời đến để may đo.
Và bà cũng thường được đi cùng cha. Sau này sự khéo.